Sách mà phù hợp với lại các bạn yêu thích kinh doanh. Ví dụ như là cái cuốn mà Post Corona, hậu Corona, nó phân tích cái bối cảnh của cái thời kỳ hậu Corona này.
Và nó chỉ ra đâu là những ngành mà chúng ta có thể quan tâm.
Và đâu là những cái con đường để trở thành những cái doanh nghiệp phát triển to lớn và bền vững trong tương lai.
Hoặc là một cái cuốn là trải nghiệm khách hàng xuất sắc.
Là khi nói về cái việc làm thế nào để cho tạo ra được những trải nghiệm xuất sắc cho khách hàng của mình.
Và qua đó thì tạo ra sự khác biệt và mang lại cái giá trị cho khách hàng.
Trong năm 2022 thì đánh dấu một mốc đặc biệt là khi hệ sinh thái của Sài Gòn Books.
Mở rộng hơn và sáp nhập với nhiều công ty sách thuộc mảng nội dung khác.
Chiến lược của anh với quyết định bắt tay này thì là gì ạ?
Mỗi công ty sách nó sẽ có những dòng sách chủ đạo và thế mạnh của họ.
Dựa trên cái ý muốn của người chủ doanh nghiệp cũng như là thế mạnh của đội ngũ.
Từ trước đến nay thì mạnh về dòng sách về kinh doanh và sách tinh thần.
Thì Sài Gòn Book cũng bắt đầu lấn sân qua mảng sách giáo trình đại học.
Bởi vì tôi nghĩ rằng là cái việc mà mang lại những cuốn sách giáo trình tốt trên thế giới cho sinh viên Việt Nam.
Thì đó cũng là cái việc đáng để làm.
Thì bên cạnh Sài Gòn Book như vậy thì tôi có đầu tư vào công ty gọi là Zenbook.
Zenbook là một công ty chuyên về sách tham khảo cho học sinh trong từ lớp 1 đến lớp 12.
Và đặc biệt là Zenbook cũng là cái đơn vị là đối tác độc quyền của nhà.
Xuất bản Cambridge tại Việt Nam.
Ngoài ra thì tôi còn tham gia vào công ty Chibook, là một công ty chuyên về mảng sách văn học.
Thì đâu đó nó là bức tranh tương đối toàn diện về các dòng sách hiện có trên thị trường.
Và đáp ứng được cho bất kỳ một cái bạn đọc nào ở bất kỳ lứa tuổi nào.
Thì họ có thể chọn lựa được cuốn sách phù hợp trong các cuốn sách mà tôi đã đầu tư.
Thị trường nội dung nghe tại Việt Nam đang được mở rộng.
Bao gồm hai mảng chính là ứng dụng nghe nhạc và ứng dụng audiobook.
Tại khu vực châu Á, nội dung âm nhạc, tức doanh thu từ kinh doanh xuyên tác phẩm bài hát.
Đang được dự báo đạt 6,72 tỷ đô la Mỹ vào năm 2022 và có thể đạt 9,88 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Còn với thị trường audiobook tại Việt Nam cũng đang có tiềm năng lớn.
Với dân số 100 triệu, 56% trong độ tuổi dưới 35 là nhóm đối tượng có nhu cầu cao nhất đối với audiobook.
Theo Statista thống kê.
Việt Nam cũng là quốc gia có tỷ lệ dùng điện thoại thông minh cao thứ hai trong khu vực Đông Nam Á.
Với 61,3 triệu người sở hữu.
Tuy nhiên, quy mô thị trường sách nói tại Việt Nam lại rất thấp so với khu vực châu Á.
Và so với thị trường toàn cầu.
Sự chênh trong cung cầu này mang lại dư địa lớn cho các nhà phát triển nội dung âm thanh.
Saudio ra đời từ nhận thức được tiềm năng đó.
Ứng dụng do doanh nhân Nguyễn Tuấn Quỳnh cùng đội ngũ kỹ sư nhà sáng tạo nội dung độc quyền phát triển trong 8 tháng qua.
Saudio mang lại kho nội dung âm thanh độc đáo, từ sách nói bài hát.
Cho đến những âm thanh đặc thù phục vụ cho tâm trạng người nghe.
Celdio đặc biệt đã hướng tới mang nội dung cho mẹ và bé.
Dựa vào kho sách về giáo dục, sách bổ trợ kỹ năng và mạng lưới chuyên gia tư vấn độc quyền.
Từ đó có lợi thế cạnh tranh mang tính thuần Việt. Qua những chia sẻ vừa rồi thì em cũng nghe thấy được rằng là có rất nhiều lợi thế.
Thế từ Sadio. Nhưng mà em cũng muốn anh chia sẻ thêm một chút xíu về cái việc áp lực ra đời sau những cái ứng dụng sách nói.
Ứng dụng xem phim thì nghe nhạc người ta đã dùng với những cái sản phẩm đó rất là nhiều.
Thì cái áp lực, cái thách thức nào dành cho cái vấn đề về cái sound của mình thì em muốn anh chia sẻ.
Áp lực tạo ra những nội dung có giá trị.
Các nội dung từ xưa tới giờ trên podcast.
Thì các nội dung á, thường là họ được sản xuất, được nghe cách miễn phí.
Vì vậy những người làm ra podcast họ không có đầu tư nhiều về mặt chất lượng, bởi vì.
Free, họ phát free.
Thì bây giờ quay ra yêu cầu cao hơn ở những người làm nội dung.
Và thứ hai là cái chi phí để sản xuất ra những cái nội dung có chất lượng là nó cao.
Thì nói chung là người Việt Nam nói chung thì ai cũng vậy.
Thì ra đều thích nghe free, không thích trả tiền.
Thay đổi thói quen của người nghe để từ cái việc họ nghe không trả tiền.
Đến việc họ sẽ trả tiền cho những cái sản phẩm có chất lượng.
Thì đó cũng là một quá trình giáo dục thị trường, educate thị trường.
Và thuyết phục người nghe.
Thì chúng tôi đang trong quá trình làm những chuyện đó.
Và đó là những thách thức rất là lớn đối với lại Saudio.
Các nhà sáng tạo nội dung đồng hành với mình như thế nào?
Và bên cạnh audiobook là thế mạnh.
Saudio có hướng đến một nhóm nội dung trọng tâm.
Và tạo ra thế mạnh cạnh tranh nào trong thị trường không ạ?
Chính xác là được khoảng 8 tháng.
Thì Saudio đã có được khoảng 400 cái hợp đồng với các KOL và content creator hiện nay trên thị trường.
Thì triết lý của Sadio là như vậy.
Saudio là nền tảng cung cấp cho nội dung chất lượng.
Đồng thời tạo ra môi trường thuận lợi nhất.
Cho các content creator có thể sản xuất ra các nội dung tốt, có chất lượng.
Và cái cách mà thuyết phục của Saudio dành cho các bạn làm content đó là gì?
Chúng tôi tạo ra một cái platform.
Để mà các bạn content creator có thể dễ dàng sản xuất ra nội dung.
Và điều thứ hai quan trọng hơn.
Là chúng tôi sẵn sàng share lại những cái doanh thu.
Từ cái việc kinh doanh của Saudio cho những người làm content.
Tức là nếu như anh chị là những người mà làm ra content có chất lượng.
Được nhiều người nghe, được nhiều người sẵn sàng trả tiền.
Thì chắc chắn là anh chị sẽ hưởng được một phần khá là lớn từ cái việc đó.
Thì bên cạnh cái mảng audiobook là độc quyền.
Bởi vì là trên đây là có sách của Sài Gòn Book, Zenbook và Chibook.
Thì Saudio còn có làm các podcast liên quan đến kịch truyền thanh.
Làm liên quan tới các nội dung liên quan tới học tập.
Kết hợp với các cái nơi, các trung tâm giảng dạy.
Có cái khóa học bằng audio.
Có luôn các cái mảng liên quan tới giải trí.
Và đặc biệt là Sadio sẽ tập trung cho cái mảng liên quan tới mẹ và bé.
Bởi vì chúng tôi nghĩ rằng là cái việc tập trung cho các con ở cái tuổi còn thiếu nhi.
Thì đó chính là đầu tư cho tương lai.
Vậy chiến lược sắp tới của anh và cộng sự ra sao?
Với hệ sinh thái đa phương tiện từ sách đến app nội dung âm thanh này.
Khi mà cái hệ sinh thái mình có đủ những cái thành phần rồi.
Thì bây giờ mình sẽ đầu tư làm sao đó cho mỗi cái thành phần trong cái hệ sinh thái đó nó mạnh.
Và nó phát triển bền vững.
Chọn cái cách tiếp cận phù hợp để bạn đọc hoặc người nghe có thể tiếp cận một cách dễ dàng.
Và khi mà bạn tạo ra những sản phẩm tốt.
Người khách hàng có thể tiếp cận dễ dàng.
Thì chắc chắn là cái việc kinh doanh của bạn nó sẽ tốt.
Như vậy là khi bạn đã có đủ thành viên trong hệ sinh thái, giống như bạn có đủ cầu thủ trên sân.
Thì vấn đề bây giờ làm sao để các cầu thủ đó thứ nhất là phối hợp tốt với nhau.
Và thứ hai quan trọng, các cầu thủ đó phải mạnh và giỏi.
Bản thân họ họ phải giỏi.
Và họ phải thật sự là những cầu thủ xuất sắc trên sân.
Thì cái sự xuất sắc của họ và sự phối hợp tốt của họ sẽ tạo ra một đội bóng mạnh.
Anh Dũng cũng rất mong rằng là anh Tuấn Quỳnh cùng tất cả các người cộng sự của mình.
Luôn luôn thành công về các cái lĩnh vực của mình đang theo đuổi trong cuộc sống ạ.
Dạ, cảm ơn anh rất nhiều ạ.
Và bây giờ chính là lúc mà chúng ta phải tạm dừng chương trình tại đây.
Và hẹn gặp lại các bạn trong chương trình lần này vào đúng khung giờ tuần này tuần sau.